Hôm nay, tỉnh Hòa Bình đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày Bác Hồ về thăm.
Trường Thanh niên Lao động Xã hội Chủ nghĩa Hòa bình, ngày 17 tháng 8 năm 1962, 17 tháng 8 năm 2019.
Nay là trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Hòa Bình.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Kế thừa và phát huy truyền thống của trường Thanh niên Lao động Xã hội Chủ nghĩa Hòa bình.
Nay là trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh.
Trong nhiều năm qua, nhà trường đã luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tổ chức tốt phong trào thi đua dạy tốt học tốt, là một trong những đơn vị dẫn đầu các trường trung học phổ thông toàn tỉnh.
Và các trường trong hệ thống dân tộc nội trú trong toàn quốc về chất lượng dạy và học.
Đến nay, nhà trường có trên 80% giáo viên dạy giỏi cấp tỉnh, có gần 30% giáo viên có trình độ thạc sĩ.
Hàng năm, có trên 98% cán bộ giáo viên, nhân viên đạt danh hiệu lao động tiên tiến.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị của nhà trường được đầu tư ngày càng khang trang, hiện đại.
Đáp ứng tốt yêu cầu nghiên cứu giảng dạy học tập sinh hoạt của cán bộ, giáo viên và học sinh.
Trong giai đoạn từ năm 2007 đến năm 2017, chất lượng dạy và học của nhà trường luôn được giữ vững.
Hàng năm có từ 93 đến 99% học sinh đạt hạnh kiểm khá, tốt.
Số học sinh có học lực khá giỏi đạt từ 80% trở lên.
Có 869 học sinh giỏi cấp tỉnh, 14 học sinh giỏi quốc gia.
Tỷ lệ học sinh đỗ đại học, cao đẳng, dự bị đại học hàng năm của trường không ngừng được nâng cao.
Nhất là giai đoạn 2010-2015 đạt tỷ lệ trên 90%.
Nhân dịp này, nhà trường vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác giáo dục và đào tạo.
Từ năm học 2011-2012 đến năm học 2012.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng trong chương trình lễ kỷ niệm.
Các đại biểu đã tham dự lễ cắt băng khánh thành công trình tu bổ tôn tạo di tích lịch sử văn hóa.
Địa điểm Bác Hồ về thăm trường Thanh niên Lao động Xã hội Chủ nghĩa Hòa Bình.
Tại xã Yên Mông, thành phố Hòa Bình.
Lãnh đạo Trung ương và lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã dâng hương tại khu nhà thờ tượng Bắc Hồ.
Mở bút tích lời dạy, phải học tập tốt, lao động tốt.
Cố gắng mãi, tiến bộ mãi của Bác Hồ, thả cá và trồng cây tại khu di tích.